Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thừa Thiên Huế đã long trọng tổ chức.
Lễ trao tặng và truy tặng danh hiệu Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 78 bà mẹ vừa được Chủ tịch nước phong tặng và truy tặng.
Trong đợt này, tỉnh Thừa Thiên Huế có 78 người mẹ ở các huyện, thị xã và thành phố Huế.
Vinh dự được Đảng, Nhà nước phong tặng và truy tặng danh hiệu Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong đó có hai mẹ được phong tặng và thân nhân của 76 người mẹ đã mất được truy tặng danh hiệu cao quý này.
Như vậy, đến nay tại Thừa Thiên Huế đã có 2.002 mẹ được phong tặng và truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Tất cả các mẹ còn sống đều được các cơ quan đơn vị nhận phụng dưỡng đến cuối đời.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Các anh hùng liệt sĩ, các gia đình có người thân đã cống hiến máu xương cho sự nghiệp cách mạng vĩ đại của dân tộc.
Cuộc đời, sự hy sinh cao cả và sự cống hiến cực kỳ vĩ đại của các mẹ mãi mãi là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ hôm nay và mai sau học tập noi theo.